Phải đổi mới phương thức sản xuất, đẩy mạnh sản xuất lương thực bảo đảm cho dân khỏi đói và đủ ăn.
Có lương thực rồi sẽ làm được nhiều việc khác, từ đó phấn đấu xây dựng Hướng Hóa thành một huyện miền núi kiểu mẫu.
Đây là lời căn dặn và mong muốn của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn khi về thăm Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vào năm một nghìn chín trăm.
Lời căn dặn của Tổng Bí thư Lê Duẩn đã trở thành kim chỉ nam, thành những viên gạch lát cho con đường đổi mới.
Phát triển của huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Hiện nay diện tích ruộng lúa nước ở các bản làng ngày càng tăng, xác định phát triển cà phê là cây chủ lực.
Đến thời điểm này, toàn huyện Hướng Hóa đã có hơn 5 hectare cà phê.
Cây sắn từ vị thế cứu đói nay trở thành cây nông sản hàng hóa làm giàu cho người dân miền núi. Lúc trước là ôi bố cũng thấy là ôi ăn săn ăn lung tung, bữa nay thì làm thì làm săn mà ăn thì ăn cơm. Nhờ nhà nước là vận động cho con cháu làm là sắn chuối là có tiền bạc.
Đến nay Hướng Hóa đã thoát khỏi nền kinh tế tự cung tự cấp, thu nhập đầu người đạt hơn 32 triệu đồng mỗi năm.
Năm trước gần như 100% hộ nghèo, nay đã giảm xuống còn dưới 30%.
Trong thời gian sắp tới sẽ chuyển dịch trong cơ cấu kinh tế.
Ưu tiên là tập trung phát triển công nghiệp, xây dựng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Có thể nói Hướng Hóa đã tiến một bước dài so với thời điểm vừa bước ra khỏi chiến tranh.